Nhân dịp kỷ niệm 75 năm ngày thành lập, sáng nay 26 tháng 8, Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam đã tổ chức hội thảo khoa học với chủ đề.
Bộ Tổng tham mưu Quân đội Nhân dân Việt Nam trong sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc giai đoạn một nghìn chín.
Thượng tướng Phan Văn Giang, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng tham mưu trưởng Quân đội Nhân dân Việt Nam, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng chủ trì hội thảo.
Tại hội thảo, các tướng lĩnh, các nhà khoa học đã khẳng định những đóng góp to lớn của Bộ Tổng tham mưu trong sự nghiệp giải phóng dân tộc, trong sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Từ khi Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ thị thành lập Bộ Tổng tham mưu, cơ quan tham mưu chiến lược của Đảng, Nhà nước và Quân đội Nhân dân Việt Nam vào ngày 7 tháng 9 năm 1945 tới nay.
Bộ Tổng tham mưu đã từng bước xây dựng cơ quan quân đội ngày càng vững mạnh, đóng góp to lớn vào sự nghiệp cách mạng Việt Nam, lập nhiều chiến công, góp phần.
Lớn vào thắng lợi của cuộc đấu tranh vì độc lập, tự do cho đất nước.
Đặc biệt, 90 bài tham luận cũng đánh giá cao vai trò của Bộ Tổng tham mưu trong xây dựng quân đội vững mạnh trong giai đoạn hiện nay.
Hội thảo cũng là dịp để tuyên truyền, giáo dục cho cán bộ, chiến sĩ, công nhân viên chức quốc phòng trong Bộ Tổng tham mưu nói riêng và quân đội nói chung.
Nâng cao nhận thức, lòng tự hào, xây dựng niềm tin và tinh thần đoàn kết, phát huy truyền thống cách mạng vẻ vang.